Bên cạnh những vụ tai nạn đang được làm rõ nguyên nhân, một vụ tai nạn mới được ghi nhận tại Hà Nội.
đã xảy ra do sự bất cẩn của người điều khiển phương tiện.
Liều lĩnh chạy ngược chiều lúc trời tối vào tuyến đường cao tốc.
Cô gái trẻ đi xe máy bị tông trực diện, tử vong tại chỗ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 15 phút tối ngày 8 tháng 5 trên đại lộ Thăng Long.
Theo hướng đi Hòa Lạc, Hà Nội giữa xe máy với xe bán tải.
Thời điểm trên, xe bán tải biển kiểm soát 29H 539XX lưu thông trên đại lộ Thăng Long.
Hướng Hà Nội Hòa Lạc.
Khi tới km 11+300 thì bất ngờ gặp một cô gái điều khiển xe máy bị kiểm soát 33L9.
Chạy ngược chiều và làn đường dành cho xe ô tô có tốc độ tối đa lên tới 100 km một giờ.
Khiến tài xế không kịp xử lý và dẫn tới va chạm trực diện giữa hai phương tiện.
Va chạm cực mạnh khiến cô gái đi xe máy bị hất văng ra đường và tử vong tại chỗ.
Hai phương tiện đều bị hư hỏng sau tai nạn. Nhận được tin.
Báo đội cảnh sát giao thông số 11 đã cử lực lượng xuống bảo vệ hiện trường.
Khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Danh tính người phụ nữ gặp nạn hiện vẫn đang được các lực lượng chức năng xác minh.
Do người này không mang theo giấy tờ tùy thân.
Có thể thấy nguy cơ xảy ra tai nạn vì những tình huống vi phạm pháp luật như trên là rất cao.
Vậy mà vẫn có rất nhiều trường hợp vì một vài phút đi tắt, đi nhanh hơn mà bất chấp cả mạng sống.
Đây là bài học đau lòng cho tất cả những người tham gia giao thông.
để bảo vệ tính mạng cho bản thân và cả những người xung quanh.